Liên quan đến tình trạng 13 căn nhà của người dân trên đường Nguyễn Văn Trỗi và Trương Công Định, phường 2, thành phố Đà Lạt bị nứt tường, sụt lún đất bất thường.
Ubnd tỉnh Lâm Đồng đã mời các chuyên gia đến từ Viện Địa chất, Đại học Bách khoa Tp Hcm và Công ty Cổ phần Địa chất Kawasaki của Nhật Bản tiến hành khảo sát hiện trường để xác định nguyên nhân.
Hiện tượng nứt tường và sụt lún nền đất tại khu vực đường Nguyễn Văn Trỗi và Trương Công Định, phường 2 thành phố Đà Lạt được phát hiện từ sáng 26 tháng 4.
Qua kiểm tra hiện trường, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Lạt xác định tại khu vực xảy ra sự việc có 13 căn nhà bị nứt tường.
Vỉa hè trước 11 căn nhà giáp đường Nguyễn Văn Trỗi có hiện tượng xé vai đường dài gần 50 m, khoảng hở trung bình từ 2 đến 3 cm. Sự việc gây ảnh hưởng khoảng 47 hộ dân trong khu vực.
Theo ghi nhận đến trưa 27 tháng 4, có hai căn nhà có hiện tượng nứt thêm, cửa ra vào bị xê dịch nặng, không thể đóng mở, kèm theo hiện tượng nước có màu đất đỏ xì lên từ nền.